Thực hiện nghị quyết số 09 nqtu ngày 27 tháng 6 năm 2012 của Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh An Giang.
về phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Năm 2016 cũng như 6 tháng đầu năm 2017, với sự chỉ đạo, điều hành linh hoạt của huyện ủy.
Ủy ban nhân dân huyện, ngành nông nghiệp Chợ Mới đã tạo được nhiều nhóm sản phẩm đạt hiệu quả cao.
Trước tiên là nhóm lúa gạo, hiện nay toàn huyện có 6 xã tham gia thực hiện cánh đồng lớn.
Gồm xã Long Điền A, Long Giang, Long Kiến, Kiến Thành, Nhơn Mỹ và An Thạnh Trung với diện tích 800 ha.
Điểm nổi bật của việc tham gia thực hiện cánh đồng lớn là xây dựng được mô hình công nghệ sinh thái.
với diện tích 150 hectare.
Theo chương trình ba giảm ba tăng là giảm lượng giống, giảm thuốc bảo vệ thực vật, giảm phân hóa học.
Tăng năng suất, tăng chất lượng, tăng hiệu quả và áp dụng kỹ thuật như trồng hoa ven bờ ruộng.
Để tạo thiên địch, tránh sử dụng thuốc trừ sâu.

và giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật

điểm nổi bật của việc tham gia thực hiện cánh đồng lớn là xây dựng được mô hình công nghệ sinh thái và giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật giảm thuốc bảo vệ thực vật

Đầu ra chưa ổn định, trình độ tiếp thu ứng dụng công nghệ cao của người dân còn hạn chế. Qua đây, nhằm mang lại hiệu quả toàn diện về nông nghiệp và tiếp tục đưa huyện Chợ Mới dẫn đầu trong vấn đề ứng dụng công nghệ cao của toàn tỉnh.